Theo như dự báo thời tiết thì trong 7 ngày tới, miền Trung bắt đầu bước vào mùa mưa.
Như vậy là mưa lũ sẽ còn tiếp tục diễn biến phức tạp tại khu vực từ Thanh Hóa đến Quảng Bình.
Trong khi đó, Tây Nguyên và Đông Nam Bộ cần tăng cường đề phòng bộ xít muỗi.
Gây hại cà phê và chè, thán thư, dẹp các loại gây hại hồ tiêu.
Trong 7 ngày tới trên Biển Đông ít có khả năng có bão hoặc áp thấp nhiệt đới.
Nhưng rãnh áp thấp đi ngang qua Bắc miền Trung nên vẫn gây thời tiết xấu ở khu vực từ Thanh Hóa đến Quảng Bình. Có nơi.
Cần đề phòng rông lốc và gió giật mạnh từ giữa đến cuối tuần sau.
Lũ trên các sông ở khu vực này vẫn còn nguy hiểm.
Mức từ báo động 2 đến báo động 3, mực nước đầu nguồn sông Cửu Long được dự báo sẽ tiếp tục lên.
Sau đó lên nhanh theo đợt triều cường rằm tháng 8 âm lịch.
Tình hình sâu bệnh gây hại cần tập trung chú ý theo dõi ở các tỉnh Tây Nguyên và miền Đông là dây nâu và dày lưng trắng.
Bệnh lem lép hạt trên lúa hẻ thu, lúa mùa giai đoạn đồng trổ chín.